Thưa quý vị, nắng nóng gay gắt sẽ kéo dài tới nay là 14 ngày.
Và dự báo là sẽ còn kéo dài thêm 2 ngày nữa.
Trong ngày hôm nay thì thủ đô Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục duy trì nắng nóng đặc biệt gay gắt là 39 độ C.
Tuy nhiên thì thực tế nếu đi ngoài đường thì chúng ta sẽ còn có thể cảm nhận sự nóng bức thêm 2 đến 4 độ C nữa.
Tức là 41 cho tới 43 độ C do hiệu ứng của đô thị.
Quý vị nên hạn chế các hoạt động ngoài trời không cần thiết để tránh nguy cơ say nắng ạ.
Vâng ạ, cùng với Hà Nội thì nắng nóng cũng bao trùm nhiều tỉnh thành khác ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Vùng tâm điểm nắng nóng tiếp tục là Hòa Bình, Đồng bằng Bắc Bộ xuống đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ là từ 36 cho tới 39 độ C và có nơi trên 39 độ C.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ nhiệt độ cao nhất là từ 35 cho tới 37 độ C.
Nắng nóng kéo dài thì tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ là rất cao và kéo theo đó sẽ là xảy ra tình trạng quá tải điện.
Và thực tế thì đã xảy ra nhiều vụ chập cháy.
Vì thế, để tránh sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Thì quý vị cần lưu ý là sử dụng hệ thống điện phải có thiết bị bảo vệ chống quá tải.
Không cắm nhiều đồ dùng điện vào cùng một ổ cắm và nhớ tắt các thiết bị điện không cần thiết.
Và ngoài ra thì quý vị cần trang bị thêm nhiều đồ bảo hộ như là những chiếc áo chống nắng to dài.
Kèm theo mũ trùm kín hay là những chiếc khẩu trang và kính mắt chống tia UV để đảm bảo sức khỏe.
hẹn gặp lại